Còn tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này vừa tổ chức đấu tranh triệt phá đường dây đưa và nhận hối lộ.
Trong việc sắp xếp xe xuất khẩu hàng hóa tại khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 13 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Đinh Văn Thìn, chú thành phố Lạng Sơn về hành vi đưa hối lộ.
Nông Văn Tuấn, Nông Tuấn Anh và Lâm Văn Hưởng là cán bộ đội quản lý trật tự thị Cao Lộc Lạng Sơn về hành vi nhận hối lộ.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng tình trạng xe xuất khẩu hàng hóa ủn ứ ở bãi trung chuyển.
Chờ xuất khẩu đã thông đồng tìm những xe đã được cấp phiếu xếp xe xuất khẩu hàng hóa.
Nhưng do hàng bị hỏng hoặc quay đầu đổi đầu container để đưa những xe mới đến thay thế vị trí xe cũ.
Với giá từ 100 triệu đồng đến 300 triệu đồng một xe.
Cơ quan điều tra đã làm rõ các đối tượng thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.